Đúng như dự đoán, hai đội bóng được đánh giá cao nhất sau vòng bảng.
U22 Việt Nam và U22 Indonesia sẽ gặp lại nhau ở trận chung kết tranh huy chương vàng bóng đá nam SEA Games 30.
Cuộc đụng độ này được đánh giá rất cân sức và khó dự đoán bởi ở vòng bảng,
Hai đội đã trình diễn lối chơi rất cân bằng dù chiến thắng chung cuộc thuộc về U22 Việt Nam. Tất cả những lần.
Đối đầu với Indonesia đều là những cuộc đấu không hề dễ dàng. Tại vì các bạn có thể thấy là Indonesia là đội bóng có rất nhiều cầu thủ giỏi, họ có sức bền thể lực tốt và họ cũng lối chơi rắn, không ngại va chạm.
Chính vì thế nên là cuộc đối đầu với họ được dự báo rất là khó khăn.
Nhìn lại quá khứ từ khi Việt Nam chính thức tham gia SEA Games năm 1991, trải qua 14 kỳ đại hội thể thao Đông Nam Á.
Đội tuyển bóng đá nam của chúng ta đã có 12 lần chạm trán với đội tuyển Indonesia và đang bất phân thắng bại về số lần thắng thua.
Đội tuyển nam của chúng ta cũng đã có.
Là một cả một quá trình và vận hành lối chơi cũng như cầu thủ rất là hiểu nhau và ăn ý.
Chúng ta đã gặp Indonesia ở vòng bảng, nhưng mà cái khó khăn mà Indonesia dành cho chúng ta.
Thực ra lại là từ tính chính đội U22 mình để thua trước và chúng ta cũng đã vượt qua.
Với khả năng đọc trận đấu tài tình của huấn luyện viên Park Hang-seo kết hợp với phong độ ổn định của các tuyến trong sơ đồ chiến thuật.
Nhất là sự ăn ý của cặp tiền đạo Tiến Linh và Đức Chinh, U22 Việt Nam hoàn toàn có thể tin tưởng vào chiến thắng.
Qua đó giải cơn khát vàng môn bóng đá nam SEA Games trong nhiều năm qua. Thường thường trước Indonesia thì cái tỷ số mà dự đoán thì cũng tương đối là sít sao. Chúng ta cũng rất là khó để có tạo một sự khác biệt trước họ. Vì Indo là một tập thể thi đấu đồng đều và họ có những cá nhân cũng rất là xuất sắc. Tuy nhiên là tôi vẫn nghĩ là chúng ta.
Có khả năng giành chiến thắng. Cá nhân tôi thì cho rằng là hoàn toàn tự tin là đội tuyển Việt Nam sẽ giành chiến thắng trước Indonesia, thậm chí là trong 90 phút chứ không cần phải đến hiệp phụ.
Thì mọi sự tính toán của cả hai huấn luyện viên thì sẽ rất là khó lường, nhưng mà tôi tin chắc là đội tuyển chúng ta sẽ thắng với tỷ số cách biệt một bàn, 1-0 hoặc 2-1.